Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Bị đuổi việc và mâu thuẫn với chủ thầu xây dựng Nguyễn Ngọc Hạnh quê ở tỉnh Hải Dương.
Đã xách hai bình xăng đến tận nhà người này để trả thù.
Thì đã bị tổ tuần tra của công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Cụ thể, khi tổ tuần tra của công an phường Thanh Khê Đông đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Điện Biên Phủ.
Thì phát hiện Hạnh có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra túi sách của Hạnh, công an phường đã phát hiện hai cây đao dài và hai chai nhựa chứa xăng, trên miệng chai được nhét vài tẩm xăng.
Không chế đối tượng đưa về trụ sở làm việc, đối tượng Hạnh thừa nhận do mâu thuẫn với chủ thầu nên chuẩn bị sẵn đao và xăng đến nhà trả thù.